Theo thống kê của Bộ Giáo dục và Đào tạo, tính từ tháng 8 2023 đến tháng 4
Hai mươi bốn, cả nước vẫn còn 7.215 giáo viên nghỉ việc, chuyển việc.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết, so với cùng khoảng thời gian năm ngoái.
Số giáo viên nghỉ việc, chuyển việc của năm học này đã giảm khoảng 2.000 người.
Tương đương với giảm khoảng 22,4.
Trong số 7.215 giáo viên nghỉ việc, số giáo viên ở bậc mầm non chiếm tỷ lệ cao.
1.600 giáo viên mầm non và giảm dần theo các cấp học từ thấp đến cao.
Theo Bộ Giáo dục và Đào tạo, tỷ lệ giáo viên bỏ việc ở tuổi dưới 35 còn nhiều.
Giáo viên nghỉ việc chủ yếu tập trung ở các vùng kinh tế xã hội phát triển.
Giáo viên có nhiều sự lựa chọn để chuyển đổi nghề nghiệp với mức thu nhập cao hơn.
Trong khi tình trạng thiếu giáo viên vẫn diễn ra trầm trọng trên cả nước.
Ở tất cả các cấp học, đặc biệt là giáo viên mầm non và giáo viên các môn học mới.
Thì thống kê trong 3 năm, tính từ tháng 8 2020 đến tháng 8.
Hai mươi ba, cả nước có trên 40.000 giáo viên nghỉ việc, chuyển việc.
Giáo viên nghỉ việc độ tuổi dưới 35 chiếm tới 60% tổng số giáo viên nghỉ việc.
Nói về nguyên nhân giáo viên nghỉ việc, chuyển việc.
Ông Vũ Minh Đức, Cục trưởng Cục Nhà giáo và Cán bộ Quản lý Giáo dục, Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết.
Do áp lực công việc lớn, thu nhập còn thấp, nhất là đối với giáo viên trẻ.
Điều kiện làm việc và chế độ chính sách đãi ngộ nhà giáo chưa tương xứng.
Lương nhà giáo còn thấp so với mặt bằng chung của các ngành nghề.
Trong 5 năm đầu, lương nhà giáo trung bình chỉ đạt 5 triệu đồng một tháng.
Chưa đáp ứng mục tiêu đặt ra trong nghị quyết 29.
Mức lương và chế độ chưa tạo được động lực trong bối cảnh áp lực công việc của nhà giáo ngày càng lớn.
Tổng thu nhập của nhân viên trường học, bao gồm cả các loại phí đóng bảo hiểm.
Có thời gian công tác dưới 15 năm, giao động từ 3,6 triệu đồng đến dưới 7 triệu đồng một tháng.
Trong khi khối lượng công việc rất lớn, đồng thời phải kiêm nhiều nhiệm vụ khác nhau.
Cục trưởng Cục Nhà giáo và Cán bộ Quản lý Giáo dục nêu quan điểm.
Để giáo viên gắn bó với nghề và cũng để tiếp tục thu hút những người có tài, có tâm vào ngành giáo dục.
Chính sách đối với nhà giáo là vấn đề mà Bộ Giáo dục và Đào tạo rất quan tâm.
Để giảm áp lực, tạo môi trường làm việc thuận lợi cho nhà giáo.
Cục Nhà giáo và Cán bộ Quản lý Giáo dục cho hay.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã tham mưu và ban hành trong phạm vi thẩm quyền nhiều văn bản mới.
Để cởi bỏ những quy định đã không còn phù hợp, là rào cản đối với nhà giáo.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đang xây dựng và trình Quốc hội xem xét.
Ban hành luật nhà giáo trong nhiệm kỳ Quốc hội khóa 15.
Nếu luật nhà giáo được Quốc hội thông qua, sẽ là hành lang pháp lý quan trọng, đầy đủ.
cho việc ban hành các chính sách đãi ngộ, tuyển dụng, sử dụng và tôn vinh nhà giáo.
Phù hợp với đặc thù nghề nghiệp của nhà giáo.
Bộ Giáo dục và Đào tạo dự kiến sẽ hoàn thiện dự án luật nhà giáo.
Để trình chính phủ vào giữa tháng 7 năm nay.
Theo số liệu của Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hà Nội, năm học.
2023-2024 có khoảng 133.000 học sinh tốt nghiệp trung học cơ sở.
Tăng khoảng 4.000 so với năm học trước.
Năm học 2024-2025, các trường trung học phổ thông công lập tuyển khoảng 81.000 học sinh vào lớp 10.
Các trường trung học phổ thông tư thục, trung tâm giáo dục thường xuyên và giáo dục nghề nghiệp.
Cơ sở giáo dục nghề nghiệp tuyển khoảng 51.000.
Học sinh. Trong khi đó, trong tháng 4 2024, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã giao cho 85 trường trung học phổ thông tư thục.
Tuyển 29.636 chỉ tiêu vào lớp 10 năm học tới.
Về phương thức tuyển sinh lớp 10 công lập không chuyên, Hà Nội tổ chức một kỳ thi tuyển chung với 3 bài thi độc lập.
Gồm toán, ngữ văn, ngoại ngữ.
Thời gian thi tuyển từ ngày mùng 8 đến mùng 9 tháng
Trong đó, buổi sáng thí sinh thi môn ngữ văn, buổi chiều thí sinh thi môn ngoại ngữ, ngày 9 tháng 6, buổi sáng thi môn toán.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội dự kiến chậm nhất ngày 2 tháng 7 sẽ công bố điểm cho thí sinh và công bố điểm chuẩn ngay sau đó.
Các trường trung học phổ thông công lập tự chủ tài chính và trung học phổ thông tư thục chỉ sử dụng phương thức xét tuyển để tuyển sinh năm học tới.
Nhà trường xây phương án tuyển sinh căn cứ vào điểm xét tuyển của thí sinh tham dự kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10.
Kết quả rèn luyện học tập của học sinh ở cấp trung học cơ sở và các quy định khác của quy chế tuyển sinh.
Về thời gian tuyển sinh, học sinh đăng ký dự tuyển trực tuyến trên cổng tuyển sinh của trường từ ngày 19 tháng 4 và xác nhận nhập học và nộp hồ sơ nhập học trước ngày
Tháng 7. Trước đó, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội yêu cầu trưởng phòng giáo dục và đào tạo các quận, huyện, thị xã rà soát, kiểm tra, xác minh và xử lý nghiêm nếu có tình trạng định hướng cho một số học sinh lớp 9 có kết quả học tập chưa cao.
Không đăng ký dự kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 các trường trung học phổ thông công lập năm học 2024.
Đồng thời, quán triệt chỉ đạo tới tất cả các trường trung học cơ sở trên địa bàn tuyệt đối không vận động tuyên truyền học sinh không đăng ký tham dự kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 các trường trung học phổ thông công lập năm học 2024-2025 và các năm tiếp theo nếu có.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội, việc học tập và đăng ký nguyện vọng tuyển sinh vào các trường trung học phổ thông là quyền, nhu cầu của học sinh và cha mẹ học sinh.
Công tác phân luồng sau cấp trung học cơ sở, các nhà trường phải định hướng cho học sinh rõ để có sự lựa chọn phù hợp, không mang tính ép buộc.
Tại lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, sáng ngày 7 tháng 5, Vũ Quỳnh Anh sinh năm 1995 ở Điện Biên đã có phần phát biểu chia sẻ suy nghĩ và cảm tưởng của thế hệ trẻ về sự kiện trọng đại của đất nước.
Vũ Quỳnh Anh để lại ấn tượng với giọng đọc truyền cảm đầy tự hào.
Cô gái Điện Biên đã có bài phát biểu đầy xúc động, chia sẻ suy nghĩ và trách nhiệm của người.

Đất Điện Biên anh hùng, từ những câu chuyện, thước phim và lời kể của ông bà, Điện Biên Phủ là vùng đất huyền thoại. Đó là nơi chứng kiến tinh thần quật cường, anh dũng của quân và dân ta.
Với 56 ngày đêm, khuét núi ngủ hầm, mưa dầm, cơm vắt, máu trộn bùn non, gan không núng, trí không mòn.
Quỳnh Anh chia sẻ, trang sử hào hùng về Điện Biên Phủ năm xưa đã cho mình niềm tin yêu, tự hào về mảnh đất mình được sinh ra, lớn lên, về trách nhiệm luôn khắc ghi trên con đường học tập, lập thân, lập nghiệp.
Đó cũng là những hành trang quý giá.
Cô có thêm động lực khi trở thành một cán bộ Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Trong bài phát biểu, Quỳnh Anh bày tỏ, thế hệ trẻ chúng cháu ý thức sâu sắc rằng mỗi thành quả chúng cháu được hưởng thụ ngày hôm nay được đánh đổi bằng máu xương của các bậc tiền bối cách mạng và hàng triệu con người Việt Nam.
Máu của anh chị, của chúng ta không uổng, sẽ xanh tươi đồng ruộng Việt Nam, mường thanh hồng cúm him lam, hoa mơ lại trắng, vườn cam lại vàng.
Thế hệ trẻ chúng cháu rất vinh dự và nguyện dốc sức mang khát vọng thanh xuân hòa cùng với khát vọng chung của cả dân tộc, góp phần xây dựng đất nước ta ngày càng phồn vinh, hạnh phúc.
Tự hào có ông bà đều tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ, Quỳnh Anh cho hay.
Bản thân rất vinh dự và tự hào, xúc động khi được lựa chọn đại diện thế hệ trẻ phát biểu tại lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Cô cũng xác định đây là một nhiệm vụ quan trọng, trọng trách mình được tin tưởng giao phó và cần thực hiện tốt nhiệm vụ này.
Sau mỗi buổi duyệt và những lời góp ý, tôi cố gắng làm sao từng câu từng chữ trong bài phát biểu cũng như cách thể hiện thật gần gũi, cảm xúc, nhưng vẫn truyền tải được sự tri ân của thế hệ trẻ đối với các bậc tiền bối cách mạng và khẳng định trách nhiệm của thế hệ trẻ là tiếp bước cha anh, viết tiếp những trang sử hào hùng của dân tộc.
Tôi cũng cố gắng dành thời gian đào sâu nghiên cứu viết bài.
Sửa bài để chỉ trong một thời gian giới hạn, nhưng bài phát biểu vẫn toát lên được tình cảm của một con người Điện Biên.
Đồng thời, bài phát biểu cũng có thể nói lên được tình cảm, sự trân trọng lịch sử và mong muốn mang khát vọng của thế hệ trẻ hòa chung khát vọng của cả dân tộc, góp phần xây dựng đất nước ngày càng phát triển.
Ngoài ra, tôi cũng chuẩn bị một tinh thần và tâm thế thật bình tĩnh, tự tin để có thể hoàn thành tốt bài phát biểu.
Quỳnh Anh chia sẻ, từ nhỏ đã luôn tự hào sinh ra và lớn lên trên mảnh đất Điện Biên anh hùng, gắn liền với chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ, lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu. Cô cũng may mắn được sinh ra trong một